Quyết tâm hơn nữa trong công tác chỉ đạo điều hành chung, xây dựng môi trường đầu tư lành mạnh, bình đẳng, minh bạch, công khai.
Để doanh nghiệp, nhà đầu tư đóng góp các ý tưởng, triển khai các dự án phù hợp với các mục tiêu đã xây dựng.
Trong khuôn khổ lễ công bố, thành phố Đà Nẵng đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư và quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư cho 7 dự án.
Trong đó có 6 dự án có vốn đầu tư trong nước, một dự án tăng vốn đầu tư và một dự án có vốn đầu tư nước ngoài.
Vừa được cấp phép trong thời gian qua trên địa bàn thành phố với tổng vốn đầu tư hơn 9.300 tỷ đồng.
Xuất khẩu dệt may của Việt Nam mặc dù gặp nhiều khó khăn, kim ngạch dự kiến giảm so với năm ngoái.
Nhưng năm nay vẫn ghi nhận sự bứt phá kỷ lục về thị trường xuất khẩu.
Theo Hiệp hội Dệt may Việt Nam, chưa năm nào ngành dệt may xuất khẩu vào nhiều thị trường như năm nay.
Với 104 thị trường, vùng lãnh thổ, trong đó thị trường lớn nhất của ngành dệt may Việt Nam vẫn là Mỹ.
Tiếp đó là Nhật Bản, Hàn Quốc và EU.
Khi thị trường xuất khẩu lớn giảm, các doanh nghiệp tìm cách mở rộng sang các thị trường như châu Phi, Nga, Ấn Độ.
Năm 2024, dự liệu thị trường vẫn nhiều khó khăn, nhưng ngành dệt may vẫn đạt mục tiêu tăng trưởng 10%.
Với kim ngạch xuất khẩu dự kiến 44 tỷ usd.
Tín hiệu tích cực là hiện đơn hàng xuất khẩu quý 4 đã tốt hơn, kỳ vọng duy trì cho cả năm 2024.
11 tháng năm nay, theo thống kê của ngành hải quan, cà phê Việt Nam xuất khẩu đạt 1,36 triệu tấn.
Trị giá ước đạt 3,5 tỷ usd, tăng 3,4% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, lượng cà phê xuất khẩu giảm dần trong 2 tháng gần đây do lượng tồn kho của cà phê Việt Nam hiện đã giảm đến mức thấp nhất từ trước đến nay.
Việt Nam có diện tích cà phê lớn thứ 6 thế giới, nhưng sản lượng cà phê lại đứng thứ hai thế giới.
Nguyên nhân được các chuyên gia ngành cà phê đánh giá là do.
Tồn kho của cà phê Việt Nam hiện đã giảm đến mức thấp nhất từ trước đến nay.
Giá cà phê sau thời gian chững lại hiện đã đạt đến đỉnh, có thời điểm tăng lên 70.000 đồng một kg.
Và dự báo trong vụ sau giá có thể tăng hơn nữa vì nguồn cung đang thiếu.
Hiện cà phê Việt Nam vốn được người tiêu dùng thế giới lựa chọn bởi chất lượng.
Tuy nhiên, ngành cà phê muốn tăng giá trị hơn nữa, từ khâu sản xuất đến chế biến luôn phải đặt chất lượng lên hàng đầu.
Thực hiện chỉ đạo của chính phủ về bình ổn giá.
Từ nay cho đến Tết, các doanh nghiệp phân phối đang nỗ lực đảm bảo nguồn cung ổn định.
Để từ đó không có sự gián đoạn trong cung cấp các mặt hàng thiết yếu.
Cũng như đột biến về giá cả cho người tiêu dùng, ghi nhận của phóng viên tại thị trường Hà Nội.
Hơn 5.000 lít nước mắm đã được doanh nghiệp này dự trữ để cung cấp cho thị trường cuối năm và Tết.
Mọi nguồn nguyên liệu đầu vào sản xuất cho nước mắm đều tăng nhẹ.
Nhưng doanh nghiệp này cam kết đảm bảo bình ổn giá bởi họ tiết kiệm được các chi phí phát sinh.
Trong dịp Tết này thì mình sẽ có chương trình giảm giá cho bà con.
Chứ không tăng giá của mình là niêm yết từ nhiều năm nay.
Và bình ổn giá cho tất cả mọi sản phẩm.
Nhưng năm nay có chương trình, chẳng hạn bây giờ mình mua một chai này đúng không?
Một chai nhỏ, một chai to này, chai 500 này mình sẽ được tặng một chai này chẳng hạn như thế.
Và sẽ có quà cho bà con để tăng nguồn mua nhiều hơn.
Tạo điều kiện cho bà con có cái sản phẩm tốt hơn để trong sử dụng.
Đối với lại giá thì có những cái mặt hàng nó nhích nhẹ.
Nhưng mà thực ra thì cái chi phí của cái sản phẩm, các cái sản phẩm cho cái dịp Tết Nguyên đán thì nó rất là cao.
Chi phí vận chuyển rồi các chi phí logistics.
Thế nhưng mà chúng tôi đang cố gắng để giữ cái bình ổn giá.
Để cho không ảnh hưởng đến cái sức tiêu thụ.
Cũng như là một phần nào đó để bình ổn thị trường.
Và cũng cùng với lại người tiêu dùng để vượt qua những cái khó khăn.
Thời điểm cuối năm, dự báo sức mua sắm của người dân.
sẽ ngay cảnh sát
Càng tăng mạnh. Để sẵn sàng đáp ứng nhu cầu.
Các cơ sở kinh doanh, siêu thị, trung tâm thương mại trên địa bàn Hà Nội.
Đã chủ động sản xuất, dự trữ nguồn hàng, đảm bảo chất lượng và giá cả hợp lý.
Cùng những chính sách khuyến mại kích cầu mua sắm hấp dẫn.
Để đảm bảo ổn định cho hàng hóa cuối năm.
Sở Công Thương đã triển khai các biện pháp bình ổn thị trường.
Phối hợp với ngân hàng hỗ trợ kết nối các doanh nghiệp sản xuất.
Phân phối với các tổ chức tín dụng để tiếp cận được nguồn vốn vay.
với lãi suất ưu đãi, dự trữ hàng hóa bình ổn thị trường dịp cuối năm và Tết Nguyên đán. Nguồn cung hàng hóa chúng ta vẫn duy trì đảm bảo được, cố gắng duy trì đảm bảo được. Thế rồi các chương trình bình ổn giá chúng ta vào các dịp lễ và Tết, đặc đặc vì đây là những cái dịp mà giá hàng hóa thừa những năm trước đây thường tăng đột biến, nhưng chúng ta là có cái việc có những chương trình bình ổn giá và kiềm chế được giá vào trong dịp Tết, cho nên là chúng ta có thể là loại trừ được những cái đợt tăng giá đột biến.
Hơn nữa, để kiểm soát, bình ổn giá cả thị trường.
Cùng với việc thực hiện nghiêm chỉ đạo của chính phủ.
Cần tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường, dự báo sớm nguồn cung và nhu cầu hàng hóa.
Nhất là các mặt hàng thiết yếu, mặt hàng có nhu cầu cao hoặc có nhiều biến động về giá cả.
Tòa án Nhân dân huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận sáng nay đã tổ chức phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm 8502D.
Nằm trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Theo cáo trạng, từ tháng 12 năm 2021, ông Lê Tự Trị được bổ nhiệm giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502D.
Với nhiệm vụ được giao, Lê Tự Trị đã thỏa thuận nhận
86 triệu đồng của năm chủ phương tiện đều trú tỉnh Phú Yên để thay đổi thông số kỹ thuật.
Nâng chiều cao, tải trọng của 27 phương tiện mà không phải lập hồ sơ cải tạo theo đúng quy định.
Trong đó có 16 phương tiện đã đăng kiểm thành công, 11 phương tiện chưa được đăng kiểm do bị tổ kiểm tra.
Chuyên ngành phát hiện, xét thấy hành vi của các đối tượng đã xâm phạm đến các quy định của nhà nước.
Về quản lý hành chính trong lĩnh vực giao thông, ảnh hưởng xấu đến hoạt động của cơ quan nhà nước.
Tòa án nhân dân huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận đã tuyên phạt Lê Tự Trị tội nhận hối lộ.
Với mức án 4 năm 6 tháng tù giam, hành vi đưa hối lộ của các đối tượng Nguyễn Văn Tuấn Dân.
Dương Văn Minh, Phạm Văn Thành, Lê Đức Dũng và Trương Minh Nam từ 6 tháng đến 3 năm tù giam.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh và các lực lượng chức năng.
Phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép hơn 540 kg pháo cùng 240 gói bánh kẹo từ Trung Quốc về Việt Nam.
Vào chiều ngày 24 tháng 11, tại khu vực sông Ca Long, khu vực biên giới tỉnh Quảng Ninh.
Các lực lượng phối hợp đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng Nình A Cạm, Trần Thị Long đang vận chuyển.
Trái phép hơn 540 kg pháo cùng 240 gói kẹo từ Trung Quốc về Việt Nam tiêu thụ. Trong quá trình bắt giữ.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn. Hiện đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Miền Bắc đang phối hợp với Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh hoàn chỉnh thủ tục hồ sơ ban đầu.
Bàn giao cho các cơ quan chức năng xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, thời gian gần đây đã xuất hiện tình trạng một số đối tượng tự xưng là người ở Ủy ban nhân dân phường.
Ubnd quận gọi điện thoại cho công dân thông báo về việc sai dữ liệu dân cư và đề nghị được hỗ trợ online cập nhật thông tin. Tuy nhiên.
Phải nhấn mạnh đây là hình thức lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản và khai thác thông tin công dân nhằm thực hiện các ý định xấu.
Cơ quan công an khẳng định dữ liệu dân cư của công dân chỉ được thu thập, cập nhật và chỉnh sửa trực tiếp tại cơ quan công an.
Và không thực hiện bất kỳ một hoạt động dữ liệu dân cư nào qua hình thức online.
Cuộc điện thoại với người gọi tự xưng là làm việc tại Ủy ban Nhân dân phường khiến chị Hoa khá bất ngờ.
Theo đó, người này yêu cầu chị phải đi chỉnh sửa thông tin dữ liệu.
Tại là cái thông tin của chị là đang bị lỗi ấy, chưa được cập nhật từ cái chứng minh nhân dân cũ qua căn cước công dân.
Đấy ạ. Vâng. Nên là bây giờ em muốn mời chị là chị mang theo cái căn cước công dân và cái điện thoại thông minh lên văn phòng quản lý đất đai của quận đấy.
Để đối chiếu lại thông tin của mình cho chính xác, để có gì cán bộ người ta cập nhật lại thông tin cho mình chị ạ.
Đưa ra lý do vì bận công việc không đi vào giờ hành chính, chị Hoa tiếp tục được các đối tượng dẫn nối.
Kết bạn Zalo với một người được giới thiệu là công tác tại Ủy ban Nhân dân quận.
Hỗ trợ chỉnh sửa thông tin dữ liệu bằng hình thức online.
Lỗi sai chính tả khiến chị Hoa lập tức nghi ngờ, cảnh giác.
Thì chị có nói là em ơi, chị nhớ là cái thời gian trước ấy, khi mà chị lên ấy, thì chị không cần thiết phải vào giờ hành chính.
Làm căn cước công dân người ta cũng có thể hỗ trợ vào cả buổi tối.
Thế thì đồng chí đấy có cười và nói với chị là ai mà lại còn hỗ trợ chị ngoài giờ hành chính.
Bọn em chỉ làm giờ hành chính thôi thì chị đã thấy nó có cái gì sai sai.
Thì đồng chí cũng có dọa nạt một chút là ok, nếu như mà chị mà không.
Phối hợp thì nếu như sau này mà chị có những cái vấn đề gì thì chúng tôi sẽ không hỗ trợ chị.
Với tinh thần cảnh giác cao, chị Hoa đã không để các đối tượng đạt được mục đích lừa đảo.
Thế nhưng với anh Lợi lại không được may mắn như vậy.
Cũng với thủ đoạn tự xưng là người của Ủy ban nhân dân phường.
Gọi điện thoại thông báo về việc dữ liệu dân cư của anh cần phải đính chính, chỉnh sửa.
Dù đã rất cẩn thận, tuy nhiên khi các đối tượng đọc các thông tin đúng về nguyên quán, hộ khẩu.
Cũng như các sai sót về dữ liệu thông tin của mình.
Anh Lợi đã hoàn toàn tin tưởng và làm theo các hướng dẫn của các đối tượng.

Thôi. Trong quá trình đọc lại xong thì cái app đó thì hiện là đang hoàn thành hoàn thiện thôi, thì cứ 1%, 2% chạy rất chậm. Đối tượng bảo là thì của anh hoàn thiện, hoàn thành rồi.
Thì anh vui lòng chuyển khoản cái lệ phí thôi.
Lệ phí thì cũng chỉ 12.000 đồng thôi, nó cũng không nhiều.
Cho nên là anh cũng không ý là phòng bị cái đó.
Tầm khoảng hơn 1 giờ thì anh mới phát hiện ra là điện thoại mình đang bị hack.
Thì tổng thiệt hại của anh đối tượng đã lấy đi tầm khoảng 440 triệu đồng.
Với thủ đoạn.
Đánh vào tâm lý cùng những thông tin dữ liệu dân cư được đưa ra khá chính xác.
Các đối tượng đã dễ dàng gây dựng được lòng tin của nhiều người dân.
Cũng nói về cái việc là để cập nhật cái dữ liệu về sâu hơn.
Thì thực ra cái thông tin đại chúng cũng biết là mình cần thiết phải có cái cập nhật đấy rồi.
Đó, thì đấy là những cái dấu hiệu mà mình cảm thấy đáng tin.
Tiếp tục là giới thiệu một cái cán bộ bên quận.
Và cái cán bộ bên quận đấy kết bạn Zalo và có hình ảnh cái hiệu của Việt Nam mình.
Nó cũng khá là uy tín.
Thì đấy là những cái dấu hiệu mà mình nghĩ là nếu những người mà không tỉnh táo thì rất là dễ bị có thể là bị mắc lừa.
Bộ Công an cho biết hiện nay tất cả thông tin về công dân khi có nhu cầu chỉnh sửa.
Cập nhật vào hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư phải do chính công dân đề xuất nguyện vọng.
Không xuất phát từ bất kỳ tổ chức, đơn vị, cá nhân nào.
Việc chỉnh sửa thông tin chỉ duy nhất làm bằng hình thức trực tiếp.
Chỉ có cấp cơ sở, đó là công an các phường, xã, thị trấn.
Có thể là cập nhật chỉnh sửa, khi đó người dân phải đến trụ sở.
Cung cấp những thông tin thay đổi của mình và phải có xác nhận của công an cơ sở.
Khi đó các thông tin đấy mới được cập nhật vào cơ sở dữ liệu dân cư.
Bộ Công an cũng đưa ra khuyến cáo người dân khi nhận được cuộc gọi lạ.
Về thu thập chỉnh sửa thông tin dữ liệu dân cư phải đề cao cảnh giác, liên hệ đến cơ quan chức năng.
Ở phương xã nơi cư trú để được hỗ trợ. Tuyệt đối không cung cấp bất kỳ thông tin.
Liên quan đến dữ liệu dân cư.

Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, kinh tế khó khăn cộng với thị trường cạnh tranh khốc liệt khiến cho ông lớn giao đồ ăn.
Baemin, doanh nghiệp nổi bật đến từ Hàn Quốc, chính thức chia tay thị trường Việt Nam.
Từ ngày 8 tháng 12 năm 2023, khép lại 4 năm gắn bó. Baemin cho biết sẽ chính thức ngừng hoạt động từ 0 giờ ngày 8 tháng 12 năm 2023. Người tiêu dùng vẫn có.
thứ nhất là đây là một hòn tộc phù hợp với phát triển theo kinh tế xanh cũng như là kinh tế từng hoàng
cần giờ là một nguyện duy nhất của thành phố hồ chí minh vừa có sông có biển có đảo

thì cái môi trường trong làng chi biến cũng tạo ra được những tổ chất lượng xanh sạch
Mới đây nhất, để quảng bá và đưa sản phẩm của doanh nghiệp Cần Giờ ra thị trường trong nước và thế giới.
Huyện Cần Giờ đã phối hợp với TikTok cùng Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp tổ chức chiến dịch quảng bá nông đặc sản tại Cần Giờ qua nền tảng số.
Chúng tôi đặc biệt quan tâm đến cái việc phát triển các sản phẩm OCOP trên địa bàn của huyện mình.
Ngoài 18 cái sản phẩm hiện có.
Thì hiện nay chúng tôi cũng đã trong năm 2023 này, chúng tôi cũng đã có rà soát, xét duyệt.
Rồi hiện nay đang trình thẩm định tiếp tục 22 sản phẩm để thành phố là thẩm định công nhận đạt chuẩn là sản phẩm OCOP.
Trong đó đặc biệt là có sản phẩm về du lịch.
Theo các chuyên gia, nếu không đặt sự tập trung vào yếu tố xanh.
Doanh nghiệp sẽ khó duy trì cân bằng giá thành của sản phẩm theo tiêu chuẩn xanh.
Đặc biệt, khi giá sản phẩm tăng do sử dụng nguyên liệu gần thiên nhiên.
Nguyên liệu tái chế và yếu tố bảo vệ môi trường.
Điều này đồng nghĩa rằng, để kinh doanh hiệu quả, doanh nghiệp cần phải quản lý chi phí một cách nghiêm ngặt.
Và nên tập trung vào một số sản phẩm quan trọng và thiết yếu theo hướng tiêu chuẩn xanh.
Cho tới nay thì chúng ta đã xây dựng được một lực lượng doanh nông độ chừng 100 bạn nổi bật.
Ở tất cả các địa phương từ Bắc cho tới Nam.
Với lại cái công thức là sử dụng cái tài nguyên bản địa.
Lại ứng dụng cái công nghệ mới để đưa ra rất là nhiều sản phẩm mới.
Trong đó cái nơi mà chúng ta đang đi thăm ngày hôm nay của bạn Tiến Vietnipa đó.
Cũng là ở trong cái chiều hướng đó.
Dừa nước là một cái loại cây lâu nay nó mọc hoang dại.
Bây giờ là anh Tiến đã xây dựng ở chung quanh chỗ chúng ta đứng ở đây một cái vùng nguyên liệu là 10 hecta và.
Cái năng suất của dừa nước.
Mỗi một ngày là 1 lít dừa nước cho một cây.
Thì tôi nghĩ là cái năng suất đó rất đáng kể.
Và với lại phát triển cái tài nguyên bản địa.
Trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm từ năm 2021 đến 2030.
Việt Nam đã xác định thực hiện mục tiêu của kinh tế xanh, hướng đến tiếp cận kinh tế bền vững.
Bao gồm việc giảm thiểu sản lượng chất thải, giảm lượng khí nhà kính thải ra môi trường.
Và thúc đẩy sự phát triển của các mô hình kinh tế tuần hoàn.
Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia TechFest và tuần lễ đổi mới sáng tạo.
Và khởi nghiệp tp hcm vừa chính thức khai mạc.
Sự kiện do Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lần này.
Có quy mô hoạt động lớn nhất từ trước cho đến nay.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Thưa quý vị, khu vực xung quanh Quang Huy đang trình bày và giới thiệu 200 dự án và ý tưởng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Không chỉ của Việt Nam.
Mà nhiều nước trên thế giới, đặc biệt là khu vực phối hợp với Hàn Quốc.
Đây là sự kiện điểm nhấn tại Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia.
Gắn liền với tuần lễ đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề Phát huy tài nguyên của đất nước, nâng tầm hệ sinh thái đổi mới sáng tạo Việt Nam hội nhập quốc tế.
Với chủ đề Phát huy tài nguyên đất nước, nâng tầm hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo Việt Nam hội nhập quốc tế.
Chuỗi sự kiện TechFest Wise 2023 mang đến cơ hội kết nối nguồn lực tài chính đối tác, phát triển thị trường trong nước và quốc tế.
Chia sẻ kiến thức cho các nhà sáng lập viên, giúp các doanh nghiệp phát huy hiệu quả nguồn lực và thúc đẩy kinh tế.
Hơn 40 sự kiện xuyên suốt tuần lễ với hàng ngàn lượt đăng ký tham dự.
Điểm nhấn là khai mạc triển lãm sản phẩm dịch vụ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo Techfest Wise 2022.
Lễ trao giải thưởng đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp iStar 2022.
Để xây dựng hệ sinh thái thì không chỉ chúng ta tổ chức sự kiện mà phải có chương trình huấn luyện đào tạo rất là bền bỉ, kiên nhẫn.
Phải có nhiều các huấn luyện viên, các cố vấn chuyên nghiệp am hiểu về công nghệ, am hiểu về mô hình kinh doanh và về đầu tư.
Và các đội tuyển của Việt Nam cũng phải có cơ hội để cọ xát nhiều hơn với quốc tế.
Thì Techfest đã kết hợp với các địa phương tổ chức các chuỗi sự kiện Techfest vùng, Techfest địa phương.
Và năm nay cũng tổ chức cả Techfest quốc tế, đã tổ chức ở Hàn Quốc, ở Úc.
Nơi có những cộng đồng người Việt của mình làm cầu nối để kết nối phát triển thị trường ở những quốc gia đó.
Các sự kiện chính trong 3 ngày bao gồm hai phiên tổng thể là khai mạc TechFest Wise 2023 và dấu ấn TechFest 2023.
Với sự tham gia của chính phủ, các bộ ban ngành và cả hệ sinh thái đổi mới sáng tạo khởi nghiệp quốc gia.
Cùng hàng trăm chuyên gia doanh nghiệp, một tọa đàm và 26 hội thảo chuyên đề.
Các phiên tọa đàm hội thảo sẽ dành không gian cho các chuyên gia doanh nghiệp.
Nhà khởi nghiệp và lãnh đạo địa phương thảo luận về chiến lược phát triển của nền kinh tế Việt Nam.
Thông qua chiến lược phát triển của doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế, văn hóa, khoa học, công nghệ lớn nhất cả nước.
Được đánh giá là đang sở hữu hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo số 1 Việt Nam.
Và được xếp hạng 114 trên 1.000.
Thành phố có hệ sinh thái năng động toàn cầu.
Và đứng thứ ba trong khu vực ASEAN về giá trị hệ sinh thái.
Có tác động kinh tế lên đến 5,22 tỷ USD, chỉ sau Singapore và Jakarta.
Trong những năm qua thì thành phố Hồ Chí Minh đã rất quan tâm đầu tư, hỗ trợ.
Và tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các doanh nghiệp, cho các start-up phát triển.
Gần đây, với nghị quyết 98 của Quốc hội.
Thành phố càng có điều kiện để triển khai các chính sách ưu đãi, phát triển khoa học công nghệ.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Techfest Việt Nam 2023 do Cục Phát triển Thị trường và Doanh nghiệp Khoa học và Công nghệ NATECH.
Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao.
Quỹ khởi nghiệp doanh nghiệp khoa học công nghệ Việt Nam.
Văn phòng đề án 844, Trung tâm hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo quốc gia NSSC thực hiện.
Techfest được tổ chức lần đầu tiên năm 2015, là hoạt động thường niên.
Được Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với các đơn vị tổ chức trong suốt 8 năm qua.
Qua các kỳ Techfest với mục tiêu xây dựng và thúc đẩy hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo.
Kết nối vùng với quốc gia và quốc tế. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm.